Thảo luận tại tổ về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thực hiện thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân cấp phường tại thành phố Hà Nội, nhiệm kỳ.
Nhiều đại biểu tán thành với việc thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân tại 177 phường thuộc 12 quận và thị xã Sơn Tây của thành phố Hà Nội.
Các đại biểu cho rằng vấn đề cốt lõi trong việc đổi mới tổ chức chính quyền địa phương là việc sắp xếp lại để tăng quy mô các đơn vị hành chính.
Phân định rõ nhiệm vụ quyền hạn, đẩy mạnh phân quyền, phân cấp.
Qua thảo luận cho ý kiến vào việc có nên đổi tên Ủy ban nhân dân phường khi đã có sự khác biệt cơ bản về địa vị pháp lý, tính chất và cơ cấu tổ chức.
Nhiều đại biểu cho rằng vẫn nên giữ nguyên tên gọi này.
Ở góc độ riêng đối với công dân thì toàn bộ giấy tờ liên quan đến cá nhân.
Ví dụ như là sổ hộ khẩu, giấy chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân, giấy đăng ký về thường.
Trú tạm trú thì chắc chắn là sẽ phải thay đổi.
Thứ hai, đối với cơ quan quản lý nhà nước thì toàn bộ các tài liệu, hồ sơ, hệ thống phần mềm về quản lý thì cũng sẽ phải thay đổi và.
Và nếu thay đổi thì có thể nhìn thấy luôn cái hệ lụy là có một sự lãng phí tốn kém vô cùng lớn.
Cũng như là sự khó khăn cho người dân cũng như các cơ quan ở địa phương, cơ quan quản lý nhà nước.
Cho ý kiến về dự thảo nghị quyết, đại biểu Nguyễn Thị Quyết Tâm.
Đoàn đại biểu Quốc hội.
Phố Hồ Chí Minh cho rằng khi không tổ chức Hội đồng nhân dân cấp phường thì Hội đồng nhân dân cấp quận sẽ là cơ quan đại diện cho ý chí, nguyện vọng của cử tri.
Vị đại biểu này cũng cho rằng muốn tinh giản biên chế bền vững thì vấn đề cốt lõi là phải phân định rõ nhiệm vụ, quyền hạn, đẩy mạnh phân quyền, phân cấp.
Việc đó thành phố cũng làm, quận huyện cũng làm, phường xã cũng làm thì ở đâu cũng sẽ cần biên chế để làm, rồi nó sẽ phình ra.
Cho nên giảm bền vững chính là tổ chức lại bộ máy, phân định lại nhiệm vụ.
Chức năng và quyền hạn cho rõ ràng, không chồng chéo, không trùng lắp thì cái giảm biên chế đó mới thực sự là hiệu quả, mới đem lại lợi ích cho người dân.
Một số ý kiến khác cho rằng dự thảo nghị quyết không nên bó hẹp việc thí điểm trong nhiệm kỳ.
Trên cơ sở tổng kết việc thí điểm thực hiện quản lý mô hình chính quyền đô thị trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nếu thấy hợp lý và hiệu quả, có thể được nhân rộng, áp dụng ở các tỉnh thành phố khác.